Các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã tiến hành cấp phát tiền hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 với số tiền là 148 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các địa phương trước mắt ưu tiên cấp phát tiền hỗ trợ cho ba nhóm đối tượng với hơn 143.000 người.
Số tiền hỗ trợ còn lại khá lớn trong khi nguồn ngân sách của tỉnh không đáp ứng được.
Nên địa phương sẽ lập danh sách hỗ trợ các nhóm đối tượng còn lại rồi báo cáo chính phủ hỗ trợ kinh phí để cấp phát cho các đối tượng gặp khó khăn do dịch bệnh.